Ảnh hưởng đến quyền và lợi ích của cá nhân, tổ chức. Và clip sau đây sẽ phần nào nói lên thực trạng diễn ra khá phổ biến, xuất phát từ việc lộ lọt thông tin cá nhân. Chỉ sau 1 đến 2 lần, chị Hiền mua vật phẩm phong thủy qua mạng tại địa chỉ của người quen thì đã có cuộc gọi đến nói ra đúng tên địa chỉ của chị để nhằm mục đích tung ra một chiêu trò lừa đảo. Khi mà chị nhận được cái lộc này ấy chị thì chỉ cần hỗ trợ một chút về công với cước phí đóng gói bảo hiểm hàng hóa thì bạn bưu tá giúp thầy mang cái lộc từ bên Chùa Vàng Thái Lan về và giao tận tay thật Thanh Xuân Hà Nội cho mình là 199.000 đồng cước phí thôi chị nhé. Còn ngoài ra mình sẽ không phải chi trả thêm một khoản phí nào khác đâu ạ. Đây chỉ là một trong số hàng ngàn thủ đoạn, chiêu trò lừa đảo mà các đối tượng đã thực hiện từ hành vi mua bán, trao đổi thông tin cá nhân.
Có thể nói, dữ liệu thông tin cá nhân đã trở thành một công cụ để các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội. Vâng ạ, trước hết xin cảm ơn luật sư đã dành thời gian cho khán giả truyền hình ANTV. Thưa luật sư, trên thực tế thì vẫn còn một bộ phận người dân vẫn mơ hồ về dữ liệu.
Dữ liệu cá nhân thì là biểu hiện ở những cái trạng thái như là chữ ký, số, hình ảnh, các cái dữ liệu thông tin trên mạng điện tử và cái môi trường internet của một cá nhân để nhận biết họ là ai và biết được các cái thông tin đời tư của họ.
Tuy nhiên thì tất cả những cái dữ liệu này bao gồm rất là tổng hợp.
Do vậy theo Nghị định 13 thì đã phân loại ra.
Là hai loại dữ liệu cá nhân cơ bản, đó là dữ liệu cá nhân cơ bản và dữ liệu cá nhân nhạy cảm.
Dữ liệu cá nhân cơ bản thì chúng ta cũng biết rồi, đó là những cái thông tin về giới tính, về số điện thoại, về căn cước công dân hay là về các cái giấy phép lái xe và các cái bảo hiểm xã hội.
Đấy là những cái thông tin cơ bản.
Còn cái thông tin nhạy cảm là những cái thông tin có một số.
Các cái nền tảng mà cá nhân phải cung cấp để họ có được các cái thông tin, ví dụ như là cái sở thích hay là các cái quan điểm về tôn giáo, cái nhận thức về pháp luật và thậm chí là có những cái mục tiêu và những cái sở trường của họ trong những cái việc thể hiện được cái phản ánh cá nhân.
Thì đấy là những cái thông tin nhạy cảm.
Vâng thưa sư, kể từ ngày hôm nay, ngày 1 tháng 7, thì Nghị định 13 của Chính phủ.
Bảo vệ dữ liệu cá nhân chính thức có hiệu lực.
Vậy theo luật sư thì dữ liệu cá nhân từ hôm nay sẽ được bảo vệ như thế nào ạ?
Ở đây thì theo cái nghị định 13 có hiệu lực tôi thấy rất là quan trọng.
Bởi lẽ ở đấy họ đã quy định rất nhiều các cái quyền cơ bản mà người dân buộc cũng như là phải áp dụng để làm sao đấy Nghị định 13 đấy hoàn toàn thực thi và có cái hiệu quả trong tương lai.
Đó là các cái quyền mà tự bảo vệ như là quyền.
Được biết là cái thông tin cá nhân của mình được sử dụng với mục đích gì và có quyền yêu cầu các cơ quan tổ chức khi mà quản lý dữ liệu cá nhân của mình có thể phải hủy các cái dữ liệu cá nhân của mình đi, xóa dữ liệu cá nhân của mình đi.
Và trong trường hợp đã đồng ý cái dữ liệu cá nhân của mình được xử lý, họ vẫn có quyền rút lại nếu như trong quá trình xử lý dữ liệu cá nhân mà họ thấy rằng ảnh hưởng đến cái quyền lợi của họ.
Do vậy ở đây chúng ta cũng thấy rằng là các cái chế định về.
Dữ liệu cá nhân được thể chế hóa trong Nghị định 13 là rất quan trọng.
Vâng, luật sư có đưa ra lời khuyên như thế nào đối với người dân trong việc tự bảo vệ thông tin dữ liệu cá nhân của mình khi mà đã có căn cứ đó là Nghị định 13 chính thức có hiệu lực từ ngày hôm nay?

Các cái chủ thể dữ liệu rất nhiều các cái quyền năng, đó là những cái quyền tôi vừa đề cập.
Đây tôi khi đọc Nghị định 13 thì tôi thấy có tất cả là 11 quyền, trong đó là có những cái quyền là.
Quyền tự bảo vệ, quyền ngăn cản các cái bên quản lý dữ liệu là không phát tán hay là thu hồi lại dữ.
Liệu, xóa dữ liệu và biết được các thông tin dữ liệu của mình ra sao thì các cái cá nhân nên liên.
Quan tâm đến cái vấn đề này. Ngoài ra thì các cái tổ chức là bên kiểm soát và xử lý dữ liệu hay là.
Bên thứ ba có liên quan cũng cần phải nghiên cứu và biết được cái trách nhiệm của mình khi xử lý.
Các cái thông tin dữ liệu này và qua đó thì cũng biết rằng là trong trường hợp nào thì phải xin phép.
Và trong trường hợp nào không phải xin phép chủ thể dữ liệu để chúng ta linh hoạt trong cái quá trình thực thi cái nghị định 13 cho phù hợp.
Một lần nữa xin cảm ơn những thông tin luật sư chia sẻ với khán giả truyền hình ANTV.
Tăng lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng từ ngày 1 tháng 7 năm 2023 sẽ là nội dung đáng chú ý có trong cụm tin sau.
Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 42 điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng.
Theo nghị định, từ ngày 1 tháng 7 năm 2023 điều chỉnh như sau.
Tăng thêm 12,5% trên mức lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng của tháng 6 năm 2023 đối với các đối tượng quy định đã được điều chỉnh theo Nghị định số 108.
Tăng thêm 20,8% trên mức lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng của tháng 6 năm 2023.
Đối với các đối tượng quy định chưa được điều chỉnh theo Nghị định số 108.
Theo thông tư vừa được Bộ Tài chính ban hành.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2023 đến hết 31 tháng 12 năm 2023.
Sẽ có 36 khoản phí, lệ phí được giảm 10 đến 50% nhằm hỗ trợ người dân và doanh nghiệp.
Trong đó 21 khoản được giảm tới 50%.
Về tác động của chính sách, Bộ Tài chính cho biết.
Việc giảm 36 khoản phí, lệ phí từ 10 đến.
Bộ Tài chính dự kiến làm giảm thu ngân sách khoảng 700 tỷ đồng.
Ngoài giảm 36 khoản phí, lệ phí đến hết năm 2023.
Trước đó, Chính phủ đã thông qua nghị định giảm 50% lệ phí trước bạ với ô tô sản xuất trong nước.
Cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản gửi các cơ sở đào tạo lái xe.
Các sở giao thông vận tải yêu cầu khắc phục các bất cập.
Trong sử dụng thiết bị giám sát thời gian và quãng đường DAT.
Của học viên.
Tiếp tục tiếp nhận hồ sơ đào tạo và sát hạch lái xe theo quy định.
Các sở giao thông vận tải có trách nhiệm chỉ đạo các cơ sở đào tạo lái xe.
Thực hiện nghiêm các quy định về đào tạo lái xe ô tô.
Phối hợp với cơ sở đào tạo thực hiện việc giả soát, kiểm tra toàn bộ dữ liệu.
Để phê duyệt các phiên học hợp lệ và truyền dữ liệu lên hệ thống thông tin dat.